Trong không khí cả nước tưng bừng đón xuân mới và kỷ niệm Đảng ta tròn 90 tuổi, sáng nay mùng 2 tháng 2.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại nhà số 67, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cùng dự có các đồng chí Văn phòng Tổng Bí thư, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và đông đảo cán bộ khu di tích.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, thành kính thắp nén hương thơm tưởng nhớ công lao trời biển của người.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nguyện cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta không ngừng học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của người, tiếp tục đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc.
Đổi mới xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như người hằng mong muốn.